Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục đưa vụ án trong đường dây buôn lậu 200 triệu lít xăng.
Tại các tỉnh phía Nam ra xét xử sơ thẩm.
Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tiến hành luận tội đối với 74 bị cáo.
Để xác định hành vi và mức độ sai phạm của từng bị cáo trong vụ án này.
Trong phần luận tội, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh xác định các bị cáo Đào Ngọc Viễn.
Phan Thanh Hữu Viễn và Phùng Danh Thoại, nguyên trưởng phòng xăng dầu thuộc Cục Hậu cần.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển gặp nhau bàn bạc việc góp vốn buôn lậu xăng từ Singapore đưa về Việt Nam tiêu thụ.
Từ đầu tháng 3 năm 2020 đến đầu tháng 2 năm 2021, Viễn và đồng phạm đã vận chuyển vào Việt Nam.
Gần 200 triệu lít xăng, giá trị gần 2,6 ngàn tỷ đồng.
Viễn thu lợi bất chính gần 47 tỷ đồng, Hữu thu lợi hơn 156 tỷ đồng.
Ngoài ra bị cáo Viễn còn cùng Nguyễn Minh Đức.
Chủ công ty trách nhiệm hữu hạn dầu khí Vượng Đạt, thành phố Hải Phòng.
Cùng góp vốn tổng cộng hơn 49 tỷ đồng mua tàu vận chuyển và buôn lậu xăng tại tỉnh Khánh Hòa.
Đức được hưởng lợi hơn 1,5 tỷ đồng.
Xăng sau khi về Việt Nam, Hữu sẽ đưa bán lại cho Tứ và Trần Thị Thanh Vân.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Vân Trúc tỉnh Bình Dương.
Tứ mua hơn 160 triệu lít xăng, thu lợi bất chính gần 48 tỷ đồng.
Còn Vân mua hơn 35 triệu lít xăng, thu lợi gần 18 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, các bị cáo đều thừa nhận hành vi thỏa thuận góp vốn, phương thức vận chuyển.
Giao nhận xăng, hình thức thanh toán, tiền lợi nhuận như cáo trạng đã truy tố.
Phiên tòa dự kiến kéo dài đến tháng 12.
Đồn biên phòng Sông Đốc, Bộ đội biên phòng Cà Mau cho biết đơn vị vừa phát hiện bắt quả tang.
Một tàu đánh cá cải hoán đang vận chuyển lượng lớn dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh đang chỉ đạo cơ quan nghiệp vụ phối hợp đồn biên phòng Sông Đốc điều tra làm rõ.
Trước đó, trong khi tuần tra bảo vệ chủ quyền vùng biển, lực lượng tuần tra của đồn biên phòng Sông Đốc.
Đã phát hiện tàu KG 94117 TS có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện trên tàu có nhiều khoang hầm chứa chất tinh thể lỏng có mùi dầu.
Và nhiều dụng cụ dùng để bơm hút dầu như là máy bơm, đồng hồ đo số lượng.
Ống nhựa loại lớn dùng để bơm hút dầu.
Thuyền trưởng cho biết đó là dầu đeo, số lượng khoảng 15.000 lít.
Nhưng không xuất trình được hóa đơn chứng tử mua bán dầu và nguồn gốc.
Lực lượng làm nhiệm vụ đưa người, phương tiện về cửa biển sông Đốc để điều tra làm rõ.
Dùng biển số giả trà trộn vào một dãy trọ để chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Anh Hùng, 41 tuổi, trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Chiểu truy xét bắt giữ khẩn cấp về hành vi cướp tài sản.
Chiều ngày 16 tháng 11, Hùng điều khiển xe máy dạo quanh khu vực đường Hoàng Văn Thái.
Khi đến một dãy trọ phát hiện phòng trọ số 1 sơ hở, khóa cửa lỏng lẻo.
Nên Hùng phá khóa, lẻn vào, lấy đi một ba lô chứa một laptop hiệu Dell.
Vừa định rời đi phát hiện có một thanh niên đang nhìn mình, tưởng bị phát hiện.
Tùng lấy đá ném về phía thanh niên rồi cầm ba lô tẩu thoát.
Tại cơ quan công an, Hùng thừa nhận vì không có việc làm ổn định.
Nên dạo quanh các khu trọ ở quận Liên Chiểu.
Thấy sơ hở thì thực hiện việc chiếm đoạt tài sản.
Được biết, Hùng từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Về địa phương chưa lâu thì tiếp tục tái phạm.
Manh động xông vào phòng trọ, trói tay chân của hai nữ sinh viên để cướp tài sản.
Rồi bỏ trốn.
Đối tượng Hồ Thanh Hải đã bị công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Truy lùng và bắt giữ chỉ sau 6 giờ gây án.
Chiều ngày 10 tháng 11, tại phòng trọ nằm sâu trong một con hẻm nhỏ trên đường Phan Thanh.
Hai nữ sinh viên của một trường đại học trên địa bàn bị một thanh niên lạ mặt xông vào.
Dùng dao khống chế, nhốt vào phòng vệ sinh và cướp tài sản gồm một laptop, hai điện thoại di động.
Khi hắn vào thì hắn hỏi con mô tên Thương, thì tụi em kêu là.
Tụi em không biết.
Xong cái hắn mới bước vô phòng thì em mới la làng lên.
Xong hắn mới cầm con dao bấm ra đe dọa tụi em.
Thì lúc đó là tụi em mới không nói gì hết nữa.
Rồi hắn vô xin tiền, với cả tụi không có tiền thì hắn mới xin điện thoại.
Xong hai đứa không cho thì hắn mới trói tay, trói chân, bịt miệng lại, đẩy vô nhà tắm.
Hắn chắn cửa lại, ngoài này hắn tự lục xong rồi hắn tẩu thoát.
Lúc đó thì tụi em rất là.
Hoảng loạn, không biết làm gì cả.
Một cuộc họp khẩn tại công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng được triệu tập.
Một đối tượng từng có tiền án tiền sự về tội trộm cắp và cướp giật tài sản được đưa vào diện nghi vấn.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, một tổ trinh sát được lệnh xuất phát vào Nam theo dấu di chuyển của đối tượng.
Chúng tôi xác định được hình ảnh của đối tượng xuất hiện tại một cái quán cơm.
Thì từ thông tin của rà soát khu vực những người ở quán cơm thì chúng tôi nhận định là đối tượng lên xe.
Một chiếc xe tuyến Quảng Ngãi đi thành phố Hồ Chí Minh.
Thì ngay lập tức là tổ công tác tiếp tục truy đuổi theo cái biển số xe này và phối hợp với công an của một số đơn vị.
Đặc biệt là có sự phối hợp hỗ trợ rất tích cực của công an thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Cũng như là phòng cảnh sát giao thông của công an tỉnh Khánh Hòa.
Thì đến khoảng 12 giờ đêm.
Tức là gần.
Giờ ngày cùng ngày thì chúng tôi phối hợp với công an địa phương đã đón, phát hiện, bắt giữ đối tượng.
Đối tượng tên là Hồ Thanh Hải, 33 tuổi, trú tại phường Chính Gián, quận Thanh Khê.
Từng có 6 tiền án về tội trộm cắp và cướp giật tài sản.
Đối tượng là khi thực hiện hành vi là trùm kín mặt hết, biển số xe thì bẻ lại.
Nên hoàn toàn gần như là để xác định hướng đi di chuyển của đối tượng là rất là khó.
Nhưng mà với cái tinh thần là quyết tìm ra bằng mọi cách phải tìm và bắt được đối tượng.
Phải nói rằng là cái tinh thần máu lửa của anh em cảnh sát hình sự đầy trách nhiệm.
Đầy nhiệt huyết và rất là mưu trí, rất là xuất sắc để truy bắt được đối tượng.
Chính sự quyết tâm đến cùng và phối hợp chặt chẽ với công an các địa phương.
hồ thanh hải đã bị công an
Thanh Hải đã bị công an quận Thanh Khê bắt giữ sau chưa đầy 6 giờ đồng hồ gây án.
Không quản khó khăn nguy hiểm, sự nỗ lực của mỗi trinh sát, điều tra viên đã mang đến thành công.
Nhanh chóng tìm lại được tài sản, góp phần củng cố niềm tin trong lòng nhân dân.
Chiều qua 17 tháng 11, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương thông tin đã bắt giữ đối tượng.
Trần Quốc Lập, chú tỉnh Bến Tre để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
theo điều tra ban đầu vào tháng bốn năm hai nghìn mười năm
Năm 2021, đối tượng Trần Quốc Lập lấy tên là Võ Tấn Tài và tự giới thiệu đang công tác.
Tại công an quận 8 tp hcm với cấp hàm thượng tá để làm quen với một phụ nữ tại huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Quá trình quen biết, nạn nhân có nhiều tiền và đang có ý định mua đất xây nhà.
Đối tượng Lập nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền.
Do tin tưởng có tình cảm với Lập, nạn nhân đã đưa cho Lập số tiền hơn 1,68 tỷ đồng.
Để lập giữ tìm mua đất.
Tuy nhiên, Lập đã chiếm đoạt được tiền rồi bỏ trốn.
Mất tích liên lạc. Tại cơ quan công an, Trần Quốc Lập đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Bản thân đối tượng làm nghề xe ôm tại khu vực huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Thưa quý vị, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình vừa đấu tranh bắt giữ 10 đối tượng.
Có hành vi đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Tại nhà của Nguyễn Thị Mười, trú tại thôn Trường Mại.
Xã Tân Bình, thành phố Thái Bình, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Thái Bình bắt quả tang 10 đối tượng.
Trong đó có 5 đối tượng là nữ đang có hành vi đánh bạc thắng thua bằng tiền dưới hình thức sóc đĩa.
Tại hiện trường thu giữ tổng số tiền trên 120 triệu đồng. Công an thành phố Thái Bình đã thi hành lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp và đang hoàn tất hồ sơ xử lý đối tượng trước pháp luật.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Nông Văn Trẻ, giám đốc trung tâm y tế huyện Chi Lăng và Hà Thủy Trung.
Trưởng phòng Tài chính Kế toán, kiêm kế toán trưởng Trung tâm Y tế huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra, từ tháng 5 năm 2021 đến tháng 4 năm 2022, Trung tâm Y tế huyện Chi Lăng.
Thực hiện 16 gói thầu mua sắm với công ty BioLife.
Tổng số 73.800 kit test xét nghiệm nhanh covid mười chín để cung cấp cho các chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Trên địa bàn huyện Tri Lăng, trị giá trên 5,4 tỷ đồng.
Sau khi được trung tâm y tế huyện Chi Lăng thanh toán tiền các gói thầu kể trên, công ty BioLife đã nhiều lần.
Chuyển tiền chi ngoài hợp đồng cho Hà Thủy Trung với tổng số tiền là 170 triệu đồng.
Số tiền trên, Hà Thủy Trung và Nông Văn Trẻ đã thỏa thuận để ngoài sổ sách kế toán của Trung tâm Y tế huyện Chi Lăng nhằm chiếm đoạt sử dụng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đang tiếp tục điều tra để xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Vào hồi 2 giờ 30 phút sáng nay 18 tháng 11, tại bản Triềng Khương, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Sông Mã chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Thảo Văn, chú huyện Mường Ét, tỉnh Hủa Phăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tăng vật thu giữ ba cục nhựa thuốc phiện có trọng lượng gần 2 kg, 12 viên ma túy tổng hợp, một con dao nhọn, một điện thoại di động và một số tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mang số ma túy trên đến khu vực biên giới để bán cho một người không rõ danh tính.
Đang trên đường đi thì bị lực lượng chức năng bắt giữ. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xác minh.
Hút trộm xăng của công ty đem bán, 6 đối tượng là thuyền trưởng và các thuyền viên trên tàu chở xăng cùng người mua xăng.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai tạm giữ để điều tra về hành vi trộm cắp và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Các đối tượng bị tạm giữ gồm thuyền trưởng Nguyễn Ngọc Thành Hưng quê tỉnh An Giang và các thuyền viên Phan Phú, Trần Văn Cu.
Nguyễn Tấn Thành và Huỳnh Tấn Đạt đều là nhân viên của tàu Thành Lễ 2 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Thủy bộ Bình Dương.
Đồng thời công an cũng tạm giữ Nguyễn Thành Long quê tỉnh Tiền Giang là người mua xăng.
Trước đó vào lúc 2 giờ ngày 16 tháng 11, trên tuyến sông Đồng Nai đoạn qua địa phận thành phố Biên Hòa.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Biên Hòa bất ngờ ập đến bắt quả tang các đối tượng trên đang hút xăng từ tàu vận tải sang ghe khác để bán.
Để không bị công ty chủ quản phát hiện, các đối tượng đã tìm cách hút trộm xăng nhưng không làm đứt niêm chỉ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục mở rộng điều tra.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa triệt phá băng nhóm trộm hàng chục xe máy trên địa bàn.
Bắt giữ 5 đối tượng và thu hồi 11 xe máy bị trộm trong thời gian vừa qua.
Do thiếu tiền tiêu xài, Lê Trạc Hùng trú tại Chư Pá, Gia Lai rủ Nguyễn Nhất Đẳng và.
Nguyễn Văn Cương, trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, đến Đà Lạt trộm cắp xe máy.
Chỉ trong buổi chiều ngày 14 tháng 11, các đối tượng đã thực hiện chót lọt hai vụ trộm xe.
Sau đó các đối tượng gọi điện cho Lê Trạc Nghĩa và Nguyễn Thành Đại đem số xe máy trên đi cất giấu.
Tại bãi giữ xe của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng.
Khi Nghĩa và Đại đang thực hiện hành vi thì bị công an bắt giữ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Đồng thời khai nhận đã gây ra hàng chục vụ trộm cắp trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Hiện đội cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng đã thu hồi 11 xe máy do nhóm này trộm cắp.
Trong thời gian qua, đồng thời tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Liên quan đến hành vi đánh bạc, 9 đối tượng đang tham gia đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại một khu đất trống trên địa bàn xã Long Điền Đông, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Vừa bị công an huyện Đông Hải bắt quả tang.
Theo đó, khoảng 17 h ngày 17 tháng 11, qua công tác nắm tình hình, Công an huyện Đông Hải.
Tỉnh Bạc Liêu bố trí lực lượng triệt xóa thành công điểm đá gà ăn tiền.
Trên địa bàn ấp Trường Điền, xã Long Điền Đông, huyện Đông Hải.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 9 con gà trống, hai cặp cựa sắt, 9 xe máy.
Hơn 25 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị, là địa bàn miền núi, phần lớn người dân là đồng bào dân tộc thiểu số.
Thời gian vừa qua, lực lượng chức năng tỉnh Sơn La đã nâng cao công tác tuyên truyền, vận động người dân.
Trong việc là hạn chế sử dụng rượu bia, đặc biệt là không điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông.
Phần lớn, ý thức của người dân đã được nâng lên rõ rệt.
Tuy nhiên không vì vậy mà lơ là, lực lượng cảnh sát giao thông cũng thường xuyên tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Với phương châm.
Quyết liệt, không có vùng cấm.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Đi ăn giỗ từ gia đình họ hàng về.
Hầu hết mọi người trên xe ô tô đều uống rượu.
Nhưng lái xe Lò Văn Thái biết mình còn điều khiển phương tiện.
Nên không uống để lái xe được an toàn.
Tham gia giao thông thì anh em giao thông lúc nào cũng có kiểm tra và mình luôn chấp hành.
Mình không bao giờ mình có.
Mình đã tham gia giao thông.
Thì điều khiển phương tiện thì mình không bao giờ.
Mình phải nêu cao tinh thần trách nhiệm và không uống rượu bia.
Không riêng anh Thái.
Theo nhận định của cơ quan chức năng.
Từ khi Nghị định 100 đi vào cuộc sống.
Cùng với sự tuyên truyền mạnh mẽ của lực lượng chức năng.
Ý thức người dân đã nâng lên.
Nhiều người khi đi uống rượu sẽ không điều khiển phương tiện.
Hoặc sẽ nhờ người trở về nhà.
Không uống rượu bia tí nào nữa.
Kiểm tra thoải mái đi.
Thoải mái nhỉ? Có còn thiên nữa không? Anh.
cứ thổi thoải mái đi

Thời gian qua.
Cảnh sát giao thông công an huyện Mai Sơn.
Trong quá trình tuần tra xử lý.
Cũng phát hiện các trường hợp là học sinh.
Có dấu hiệu điều khiển xe khi có nồng độ cồn trong người.
Cậu thanh niên này mới 17 tuổi.
Nhưng khi lực lượng chức năng dừng xe.
Em chưa có bằng lái và còn sử dụng rượu bia.
Mạnh lên, nữa, nữa, nữa, nữa, nữa, nữa. Rồi.
Qua kiểm tra nồng độ cồn trong hơi thở của cháu là.
Có nồng độ cồn vượt quá 0,25 mg trên lít khí thở nhé.
Có được tuyên truyền về không nên uống rượu bia khi đi xe.
Và hôm nay vì vui quá nên em có uống bia với các bạn.
Em biết như thế là sai, em xin lỗi.
Có một số nhỏ các bạn trẻ là những bạn trẻ nhận thức còn chưa hiểu rõ.
Những cái kiến thức pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Nên vẫn còn xảy ra một số ít những tình bạn trẻ.
Đã có tình trạng vi phạm về nồng độ cồn.
Thì công an huyện Mai Sơn khi phát hiện tuần tra kiểm soát.
Phát hiện các trường hợp vi phạm thì kiên quyết để lập biên bản.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm và sẽ gửi thông báo về các nhà trường.
Để cùng răn đe giáo dục cũng như là cải thiện về cái mặt nhận thức.
Của các em học sinh trong quá trình tham gia giao thông.
Theo nhận định, thời điểm cuối năm, số lượng người sử dụng rượu bia.
Có thể sẽ tăng lên. Vì vậy, trong dịp trước, trong và sau Tết.
Lực lượng chức năng công an tỉnh Sơn La tiếp tục duy trì các tổ công tác.
Xử lý vi phạm, sử dụng các biện pháp đồng bộ để kiểm tra.
Bất cứ phương tiện, tài xế vào các thời điểm khác nhau.
Nhằm thực hiện nghiêm luật phòng chống tác hại của rượu bia.